Lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Điện Biên vừa liên tiếp triệt phá 3 chuyên án, bắt 3 đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy.
Tang vật thu giữ là 6 bánh heroin khối lượng khoảng 2,1 kg, 36.600 viên ma túy tổng hợp, hai xe máy và nhiều giấy tờ có liên quan.
Các đối tượng bị bắt giữ là Sùng A Co trú tại bản Huổi Hạ, xã Na Sang, huyện Mường Trà, Sùng A Chua trú tại bản Phà Xó A, xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông và Sùng A Sình trú tại bản Bá Lùng, xã Trung Trải, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới, đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Bình Giang của tỉnh Hải Dương vừa tiến hành kiểm tra quán K Club.
Địa chỉ tại khu đô thị Toàn Gia, thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương, do Trần Hữu Khang trú tại thành phố Hải Dương, trú tại thành phố Hải Phòng đứng tên.
Tại đây thì lực lượng chức năng đã phát hiện quán đang tổ chức cho một số lượng lớn khách bay lắc và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, tại 31 bàn của quán có khoảng 180 nam nữ thanh niên bao gồm cả khách và nhân viên đang tụ tập bay lắc.
Nhiều đối tượng có biểu hiện sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét, công an huyện phát hiện và thu giữ nhiều chất nghi là ma túy tại nhiều vị trí khác nhau trong quán.
Qua xét nghiệm đã phát hiện 115 đối tượng dương tính với các chất ma túy.
Được biết, quán K Club đăng ký kinh doanh hành nghề dịch vụ giải trí, ăn uống, kinh doanh rượu bia, thuốc.
Nhưng thực chất cơ sở này hoạt động theo mô hình vũ trường.
Mặc dù tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp nhưng lượng khách ra vào quán vẫn rất đông, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Vào trưa nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công an quận Bình Thạnh.
Đã hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường vụ nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê tỉnh Bình Định.
Bị mất tích bí ẩn tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian vừa qua.
Ngay sau đó thì thi thể nạn nhân được đưa về nhà xác để làm rõ thêm.
Qua quá trình khám nghiệm, lực lượng chức năng cho biết thi thể nạn nhân không có dấu hiệu bất thường.
Cơ quan công an cho biết do nạn nhân chết.
Dưới nước và trên người nam sinh viên không có dấu hiệu bị thương tích, tài sản không bị mất.
Nên công an quận Bình Thạnh đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành các thủ tục để xác định đây có phải là án mạng hay không.
Trước đó vào sáng ngày hôm nay, cơ quan công an đã làm việc với ông Nguyễn Đức Mậu hành nghề xe ôm.
Ông này xác nhận mình chính là người đã chở Nghĩa đi từ bến xe miền Đông đến trường Đại học Hutech.
Trên đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh và tại đây Nghĩa đã xuống xe.
Án mạng nghiêm trọng đã xảy ra tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Khi một người đàn ông dùng súng bắn tử vong hàng xóm rồi tự sát.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay, 15 tháng 2.
Theo thông tin ban đầu, giữa hai gia đình này có xảy ra xích mích.
Gia đình nạn nhân đang trong quá trình xây dựng tường rào trước nhà thì xảy ra vụ việc nêu trên.
Về phía các nạn nhân, người chồng đã tử vong.
Còn người vợ đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Nguyên.
Hiện công an đang phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, hoạt động tín dụng đen với mức lãi suất cho vay cao gấp 9 lần.
Mức lãi suất cao nhất được quy định trong Bộ luật Dân sự năm 2015.
Các đối tượng liên quan đến hành vi này vừa bị công an tỉnh Thái Bình bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đây là nhóm đối tượng chuyên hoạt động cho vay lãi nặng địa bàn vùng nông thôn tỉnh Thái Bình.
quá trình điều tra công an tỉnh thái bình phát hiện nguyễn thị nhật sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1968, trú tại thị trấn Tiền Hải, huyện Tiền Hải, có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tại địa bàn huyện Tiền Hải.
Cơ quan điều tra xác định từ khoảng tháng 10 năm 2017 đến tháng 5.
Năm 2018, Nguyễn Thị Nhật đã cho anh Nguyễn Huy Cảnh vay tiền nhiều lần.
Với mức lãi suất là 5 đồng trên 1 triệu đồng một ngày.
Tương đương với 180% một năm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Nhật về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình còn ra quyết định khởi tố bị can đối với Lý Trung Vương, sinh năm 1978, trú tại xã Tây Ninh, huyện Tiền Hải, là đồng phạm với Nguyễn Thị Nhật và Lê Văn Long, sinh năm 1994, trú tại thị trấn Tiền Hải, là đối tượng đã cho anh Cảnh vay số tiền 110 triệu đồng với lãi suất là 5.000 đồng trên 1 triệu đồng một ngày, thu lợi bất chính hơn 42 triệu đồng. Các cái đối tượng sử dụng nhiều.
Tố giác của quần chúng nhân dân, Công an tỉnh Thái Bình đã đấu tranh triệt phá thành công.
Ổ nhóm đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng, đem lại niềm vui, sự phấn khởi.
Với người dân địa bàn thị trấn Tiền Hải.
Qua đây, cơ quan công an thông báo những ai là nạn nhân có vay tiền của nhóm đối tượng trên.
Đến ngay công an tỉnh Thái Bình trình báo và cung cấp thông tin để xử lý các đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ triệt phá đường dây mua bán người qua Campuchia hoạt động mại dâm.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố đối tượng cầm đầu đường dây là Nguyễn Ngọc Tuyền.
Trú tại tỉnh Thái Bình để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán người.
Cơ quan công an xác định Tuyền là đối tượng cầm đầu trong đường dây mua bán người.
Từ Việt Nam qua Campuchia vừa bị công an tỉnh Đồng Nai triệt xóa vào ngày 4 tháng 1 vừa qua.
Vào ngày 19 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Các đối tượng gồm Nguyễn Tiến Dũng chú tỉnh Hà Tĩnh, Lộc Thị Luân chú tỉnh Nghệ An.
Về hành vi mua bán người. Về hành vi buôn bán người, đối tượng Ngô Nguyễn Đông Khoa.
Trú tại tp hcm về hành vi tổ chức môi giới người xuất cảnh trái phép.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến ngày 29 tháng 12 năm 2021, dưới sự chỉ đạo của đối tượng.
Nguyễn Ngọc Tuyền và Nguyễn Tiến Dũng, các đối tượng nói trên đã cấu kết rụ rỗ hơn chục nạn nhân.
Là phụ nữ Việt Nam bán cho một số đối tượng ở Campuchia để phục vụ khách tại động mại dâm.
Và các cơ sở karaoke massage trá hình. Các nạn nhân muốn trở về Việt Nam phải chi số tiền.
Từ 100 đến 150 triệu đồng một người.
Thực hiện hàng loạt các vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và các tỉnh lân cận.
Trong dịp Tết vừa qua, đối tượng Nguyễn Thanh Bình, 28 tuổi, trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Bình thừa nhận từ ngày 28 tháng 1 cho đến thời điểm bị bắt.
Đã ra Đà Nẵng thực hiện chót lọt 4 vụ trộm cắp xe máy, lợi dụng các khu dân cư vắng vẻ.
Nhà dân không có người trông coi thì lấy đoạn bẻ khóa xe rồi đem về quê thay biển số giả.
Bán lại cho người quen. Số tiền có được Bình dùng để ăn chơi và sử dụng ma túy.
Hiện công an quận Liên Chiểu đã truy thu được 4 xe máy là vật chứng của vụ án.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Mạng xã hội giờ đây đã trở thành thị trường giao dịch online rất lớn.
Trong thời đại công nghệ thông tin phát triển.
Mặc dù đã liên tục cảnh báo về nạn lừa đảo mua bán xe máy qua mạng.
Nhưng nhiều người vẫn sập bẫy do tâm lý muốn mua xe xịn giá rẻ, phản ánh tại tỉnh Quảng Nam.
Tháng 1 năm 2022, Công an huyện Duy Xuyên, Quảng Nam đã triệt xóa đường dây chuyên lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, bắt ba đối tượng gồm Huỳnh Bá Thành.
Trương Đức Mạnh và Trương Đức Thiên An. Trong đó Thành là đối tượng cầm đầu đường dây.
Với thủ đoạn giao xe máy đắt tiền, giá rẻ và giả mạo công ty tài chính.
Để cho vay online nhằm chiếm đoạt các khoản phí.
Số tiền mà các đối tượng đã chiếm đoạt lên đến 10 tỷ đồng.
Với hàng trăm bị hại tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Trong 9 ngày Tết Nguyên đán, toàn quốc xảy ra 59 vụ cháy. Nguyên nhân các vụ cháy chủ yếu do sự cố liên quan đến hệ thống điện và sơ suất bất cẩn khi sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Cháy vẫn chủ yếu xảy ra ở các hộ gia đình. Và vì vậy, Bộ Công an tiếp tục yêu cầu công an các đơn vị địa phương nhân rộng mô hình mở lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà, đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trong từng khu dân cư.
Trong thời gian gần đây, Công an tỉnh Cà Mau nhận được phản ánh của người dân mà chủ yếu là các hộ kinh doanh về việc họ đã bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng là các cán bộ tín dụng của một số ngân hàng đóng trên địa bàn thành phố Cà Mau, cùng với sự sơ hở mất cảnh giác của các bị hại, các đối tượng đã ra tay thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Ngày 21 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã thực hiện lệnh khởi tố và bắt tạm giam đối với Huỳnh Hiền Thơm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thơm nguyên là nhân viên tín dụng của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Theo khai nhận, từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2021, Thơm lấy lý do là cần tiền cho khách hàng vay để đáo hạn, chiếm đoạt của một nạn nhân số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Cũng bằng thủ đoạn như trên, Nguyễn Hải Đăng là nhân viên tín dụng của một ngân hàng có chi nhánh tại Cà Mau đã chiếm đoạt của nhiều người quen với tổng số tiền gần 11,5 tỷ đồng. Từ đầu năm 2021 đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an.

Tiếp đó, Lĩnh đã thực hiện hành vi hai lần nữa và chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng. Cơ quan điều tra cũng đề nghị bà con là trước khi vay tiền, trước khi ký vào các cái khế ước nhận nợ thì chúng ta nên xem xét, xem kỹ từng trang và từng cái hồ sơ, từng giấy nhận nợ, thì để mình khi mình ký vào đó mình mới biết được số tiền mình là bao nhiêu mình vay tiền. Và khi thanh toán hoặc trả tiền thì chúng ta nên đến ngân hàng để trả tiền trực.
Điều tiết giao thông ở tuyến đường dẫn nói trên. Nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông đang được lực lượng chức năng làm rõ.